Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến hết tháng 4 năm 2000.
Qua gần 2 năm triển khai thu phí sử dụng tạm thời lòng đường để đỗ xe ô tô trên một số tuyến đường.
Thành phố đã thu được gần 3 tỷ đồng cũng như đạt được một số kết quả tích cực.
Bên cạnh những kết quả tích cực, quá trình triển khai còn tồn tại một số khó khăn vướng mắc.
Về công nghệ, tiện ích, công tác phối hợp, chế tài, công tác tuyên truyền.
Sở Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo Công an thành phố.
Thường xuyên thực hiện tuần tra, xử phạt các phương tiện dừng, đỗ không đúng quy định.
Trên các tuyến đường đã gắn biển báo cấm dừng đỗ và trên các tuyến đường thực hiện việc thu phí.
Ủy ban nhân dân thành phố căn cứ chức năng, nhiệm vụ của các đơn vị và tình hình thực tiễn.
Để quyết định đơn vị được giao nhiệm vụ quản lý đỗ xe và thu phí và giải pháp công nghệ thực hiện thu phí.